Thưa quý vị và các bạn, Liên hoan phim quốc tế thường niên La Habana lần thứ 38 mới đây đã khai mạc tại Cuba.
Liên hoan phim năm nay được coi như một sự kiện để tưởng nhớ lãnh tụ cách mạng Cuba Fidel Castro.
Người vừa qua đời hôm 25 tháng 11 vừa qua ở tuổi 90.
Phát biểu tại lễ khai mạc diễn ra tại nhà hát Các Mác, Chủ tịch Liên hoan phim năm nay.
Ông Ivan Gibro cho biết Fidel Castro không chỉ là nhà lãnh đạo lịch sử của cách mạng Cuba.
Ông còn là nhân tố ủng hộ và thúc đẩy sự phát triển của lĩnh vực văn hóa tại Cuba.
Fidel chính là nguồn cảm hứng cho sự phát triển của phong trào làm phim mới tại Mỹ Latin hiện nay.
Trong khi đó, khi nói về Fidel, đạo diễn người Cuba Lester Hamlet cho biết.
Dấu ấn của ông Fidel Castro tại Liên hoan phim năm nay sẽ luôn luôn được mọi người nhớ đến.
Tôi nghĩ một vĩ nhân với tầm ảnh hưởng sâu rộng đến xã hội và lịch sử như lãnh tụ Fidel Castro.

Luôn luôn là một đề tài phong phú cho các nhà điện ảnh.
Liên hoan phim quốc tế La Habana được thành lập bởi cố chủ tịch Cuba Fidel Castro.
Và nhà văn người Colombia Garcia Marquez bắt đầu được tổ chức từ năm 1979.
Trong 10 ngày, dự kiến sẽ có khoảng 400 tác phẩm điện ảnh quốc tế tranh tài ở các hạng mục khác nhau.